Tử hình. Đây là vụ án ma túy có số bị cáo bị tử hình nhiều nhất từ trước đến nay tại thành phố Hồ Chí Minh. Cụ thể, vào chiều ngày hôm qua, sau 4 ngày xét xử, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Hồ Vũ, đối tượng cầm đầu, tử hình về hai tội danh.
Vận chuyển trái phép chất ma túy và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bị cáo đồng phạm khác, trong đó có 3 bị cáo người nước ngoài bị tuyên án tử hình về các tội.
Tàng trữ trái phép chân ma túy, mua bán trái phép chân ma túy, vận chuyển trái phép chân ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Ba bị cáo lĩnh án tù chung thân, riêng bị cáo Lê Thành Nghĩa lúc phạm tội chưa thành niên, lĩnh án 15 năm tù.
Qua tin tố giác của người dân, vào trưa ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an huyện Chợ Gạo đã kiểm tra bắt quả tang 21 đối tượng đang tổ chức đá gà.
Và đá gà ăn thua bằng tiền trên phần đất của Võ Thành Quốc trú tại xã Bình Ninh, huyện Chợ Gạo.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 6 con gà, 28 cặp cựa.
Điện thoại di động, 14 xe mô tô, 2 xe ô tô và hơn 330 triệu đồng cùng nhiều vật dụng có liên quan.
Bước đầu Võ Thành Quốc khai nhận đã cho các đối tượng khác tổ chức đá gà để lấy tiền sâu.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Đến khuya ngày hôm qua, các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khống chế được đám cháy sau hàng giờ nỗ lực dập lửa tại một công ty nằm trên đường Bế Văn Cẩm.
Phường Tân Kiểng, quận 7, tp hcm.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h ngày hôm qua.
Người dân đã phát hiện hỏa hoạn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Đức Thành.
Có địa chỉ tại số 37 trên 5 Bế Văn Cẩm nên hô hoán tìm cách dập lửa và báo cơ quan chức năng.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ từ 5 đơn vị nghiệp vụ đã tới hiện trường dập lửa.
Đến 21 h 50 phút cùng ngày, ngọn lửa đã được khống chế.
Thiệt hại cháy vào khoảng 2.000 m hai diện tích công ty cùng nhiều trang thiết bị.
Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.